Kính chào quý vị và các bạn.
Tháng 3 dương lịch hàng năm đã qua thời điểm chính đông nên khối khí lạnh từ phía Bắc không còn hoạt động mạnh mẽ nữa.
Và trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ về đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù rải rác.
Nền nhiệt ở ngưỡng rét nhẹ với mức nhiệt tăng dần, dao động trong khoảng 15 đến 22 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ với nền nhiệt dao động từ 20 đến 23 độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nền nhiệt toàn khu vực sẽ giảm đáng kể.
Dự báo trong 3 ngày tới tại đây có mưa nhỏ rải rác và có nhiệt độ tiếp tục giảm thêm, dao động trong khoảng 17 đến 25 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác với lượng mưa không nhiều.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, thời tiết ít biến đổi, phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Và nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong thời kỳ ít mưa và nắng nhiều nên trong hôm nay cũng như 3 ngày tới, tại đây có nắng từ sáng đến chiều muộn với mức nhiệt ngày đêm dao động trong khoảng 19 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng trong thời kỳ mùa khô nên vẫn có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ mức nhiệt sẽ cao hơn từ 2 đến 3 độ.